Thực dân Pháp rút quân khỏi Việt Nam, cài lại một mạng lưới gián điệp dày đặc nhằm âm mưu phục vụ kế hoạch hậu chiến.
Danh sách này có vai trò quan trọng trong quyết định vận mệnh chính trị ở Việt Nam khi đó.
Nên cả đế quốc Mỹ, chính quyền Việt Minh và thực dân Pháp đều quyết tâm nắm giữ bản danh sách này.
Thì đây là một cái vở tôi cho là nó là kinh điển của những cái vụ án của công an là một.
Cái thứ hai nữa là đỉnh cao, một trong những đỉnh cao của những cái tác phẩm nói về tình báo.
Thế và vì nó thay đổi lớp diễn viên, ngày xưa lớp diễn viên khác, bây giờ lớp diễn viên khác.
Thì lại phải dựng theo một kiểu khác.
Vẫn câu chuyện ấy, vẫn cái cô ấy đóng Bella rồi, rồi ông ấy đóng Henry Thọ.
Thế nhưng mà bây giờ là mình phải thay đổi.
Vẫn câu chuyện đấy nhưng để cho nó hấp dẫn hơn và nó hợp với lại cái giai đoạn này hơn.
Để cho khán giả biết được rằng là nhà hát kịch Công an Nhân dân có rất nhiều vở về đề tài công an cũng như đề tài xã hội rất hay.
Làng Ngọc Hải với hy vọng có thể.
Bản danh sách điệp viên là một trong số tác phẩm ăn khách về lực lượng công an nhân dân.
Đến nay vẫn được nhiều đơn vị sân khấu chọn dựng lại, trong đó có đoàn kịch Nhà hát Công an Nhân dân.
Trong bản dựng lần này, vở kịch đã được xử lý mới hơn bằng các thủ pháp của sân khấu đương đại.
Cùng với sự tham gia diễn xuất của nhiều gương mặt mới.
Vở diễn hướng tới đáp ứng nhu cầu thưởng thức nghệ thuật của cán bộ chiến sĩ nói riêng, khán giả hiện nay nói chung.
Trước đây khi mà còn đang là sinh viên ở trường sân khấu điện.
Thì mình đã có một cái mơ ước là sau này ước gì mình được diễn cái vở diễn này.
Bởi vì đây là một vở diễn thực sự là rất là kinh điển và nổi tiếng.
Nên là ngày hôm nay khi mà cái ước mơ đấy của mình nó trở thành hiện thực thì cảm thấy rất là hạnh phúc.
Cũng ý nghĩa hơn nữa khi mà cái vở diễn này mình được tham gia lại nằm trong chuỗi những cái chương trình kỷ niệm 40 năm thành lập Nhà hát Công an Nhân dân.
Nên là mình cảm thấy đây có lẽ là một cái cột mốc vô cùng đáng nhớ của mình.
Mình ấn tượng với tất cả các nét diễn của các diễn viên.
Là diễn viên Bảo Thanh và sự hy sinh của những chiến sĩ công an như là nhân vật Huệ.
Và mình sau khi xem xong thì mình cảm thấy rất là xúc động và cảm thấy rất tự hào về đất nước của mình ạ.
Với ý nghĩa và nội dung hấp dẫn của kịch bản.
Bản dựng mới của vở diễn, bản danh sách điệp viên lần này vẫn giữ được nguyên gốc.
Nhưng mang lại hơi thở thời đại và hấp dẫn khán giả.
Để lại trong lòng người xem những ấn tượng và cảm xúc rất đẹp.
Về người chiến sĩ công an, vừa khâm phục vừa yêu mến, cảm thông sâu sắc.
Với những người chiến sĩ trên mặt trận gìn giữ an ninh.
Khi xuất hiện các tin đồn.
Sẽ ảnh hưởng lớn tới thị trường và quyết định của nhà đầu tư.
Những tin đồn thất thiệt từ chỗ gây nhiễu loạn hoang mang.
Còn có thể dẫn đến các thiệt hại nặng nề cho doanh nghiệp và nhà đầu tư.
Vâng, theo Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Bộ Công an.
Thời gian qua thì tình trạng tin giả, tin sai sự thật chưa được kiểm chứng.
Về các vi phạm liên quan đến lĩnh vực tài chính, ngân hàng, chứng khoán, bất động sản.
Đang gia tăng trên mạng xã hội.
Điều này gây hoang mang dư luận, ảnh hưởng tiêu cực tới môi trường đầu tư, kinh doanh của Việt Nam.
Thời gian gần đây, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã khởi tố điều tra một số vụ án hình sự.
Liên quan đến vi phạm trên lĩnh vực tài chính, ngân hàng, chứng khoán, bất động sản.
Xảy ra tại tập đoàn FLC, tập đoàn Tân Hoàng Minh, công ty cổ phần Louis Holdings.
Đây đều là những vụ án nghiêm trọng, phức tạp và việc khởi tố, bắt tạm giam một số lãnh đạo doanh nghiệp.
Để điều tra, được đông đảo dư luận quần chúng nhân dân đặc biệt quan tâm, ủng hộ. Tôi đánh giá cao những cái hành động của cơ quan quản lý trong thời gian vừa qua, bởi vì nó cho.

đến lĩnh vực tài chính
Cơ quan điều tra khởi tố điều tra các vụ án trên, một số cá nhân đã sử dụng mạng xã hội đăng tải thông tin thất thiệt về các vi phạm liên quan đến lĩnh vực tài chính.
Ngân hàng, chứng khoán, bất động sản trên các group, hội nhóm.
Hàng loạt những clip bình luận theo kiểu thời gian tới cơ quan chức năng sẽ khởi tố xử lý những cá nhân này, doanh nghiệp kia.
Đã tác động mạnh tới thị trường chứng khoán và nhiều tổ chức cá nhân.
Nhiều các cái nhà đầu tư đã bỏ chạy khỏi nhiều loại hàng hóa, đặc biệt là những cái loại hàng hóa của cái họ FLC.
Và của các cái trái phiếu mà các cái doanh nghiệp, đặc biệt là các cái doanh nghiệp bất động sản.
Và từ đó làm xáo trộn cái thị trường và chúng ta thấy đấy, cái VN Index nó đã giảm một cách nhanh chóng.
Từ cái mức tương đối cao hơn 1.500 điểm xuống cái mức dưới 1.
Đây không phải lần đầu tiên xuất hiện những thông tin thất thiệt làm ảnh hưởng tiêu cực tới thị trường chứng khoán.
Trước đó, những tin đồn không có căn cứ liên quan đến lãnh đạo một ngân hàng vào năm 2013.
Cũng khiến các nhà đầu tư liên tục bán tháo cổ phiếu.
Thị trường chứng khoán bốc hơi khoảng 1,6 tỷ đô la Mỹ.

Phố Hồ Chí Minh và Hà Nội. Trong khoảng thời gian từ tháng 1 năm 2022 trở lại đây, mật độ các tin đồn trên thị trường chứng khoán xuất hiện nhiều hơn đã tác động không ít đến tâm lý nhà đầu tư.
và diễn biến giao dịch trên thị trường.
Qua rà soát thì chúng tôi thấy là có khoảng hàng trăm những cái group nhóm đó.
Đưa những cái thông tin như vậy.
Và cái việc này nó ảnh hưởng rất là tiêu cực đến cái nhà đầu tư ở trong nước.
Nhà đầu tư ở nước ngoài đối với doanh nghiệp trong nước.
Và nó ảnh hưởng rất là nghiêm trọng tới cái sự ổn định của nền kinh tế đất nước chúng ta.
Hiện nay, mạng xã hội Facebook, TikTok, Zalo được sử dụng khá phổ biến.
Tuy nhiên, đây cũng là phương tiện để các đối tượng phạm tội lợi dụng đăng tải thông tin sai sự thật. Việc.
Giả tràn lan, đặc biệt lĩnh vực tài chính, bất động sản.
Không chỉ tác động xấu dư luận xã hội, tâm lý nhà đầu tư.
Mà còn ảnh hưởng nghiêm trọng đến sự ổn định của nền kinh tế đất nước.
đang trong đà phục hồi sau Covid-19 hiện nay.
Vâng, chỉ thị số 12 của Bộ Chính trị về tăng cường sự lãnh đạo của Đảng.
Đối với công tác đảm bảo an ninh kinh tế trong điều kiện phát triển kinh tế thị trường.
Định hướng xã hội chủ nghĩa và hội nhập kinh tế quốc tế xác định.
Bảo vệ an ninh kinh tế là bảo vệ an ninh quốc gia.
Vâng, chính vì vậy mà thời gian qua Thủ tướng Chính phủ đã chỉ đạo các bộ ngành.
Thực hiện một loạt các biện pháp ổn định môi trường đầu tư kinh doanh.
Trong đó Bộ Công an có trách nhiệm phối hợp với Bộ Tài chính, ngân hàng.
Nhà nước và các cơ quan liên quan tăng cường nắm bắt tình hình thị trường.
Chứng khoán, trái phiếu doanh nghiệp, đồng thời xử lý nghiêm hành vi vi phạm pháp luật.
Đặc biệt là các hành vi đưa tin thất thiệt không chính xác gây mất an ninh an toàn thị trường.
Đảm bảo sự minh bạch và quyền lợi bền vững cho nhà đầu tư.
Ngày 14 tháng 4, Cơ quan An ninh Điều tra Bộ Công an phối hợp với Cục An ninh mạng.
Và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao đã khởi tố bị can.
Bắt khẩn cấp đối tượng Đặng Như Quỳnh để điều tra về hành vi.
Lợi dụng các quyền tự do dân chủ, xâm phạm lợi ích của nhà nước, tổ chức cá nhân.
Quy định tại Điều 331 Bộ Luật Hình sự.
Cơ quan an ninh điều tra xác định bị can Quỳnh đã đăng tải các thông tin.
Không đúng sự thật.
Trên mạng xã hội Facebook có hàm ý một số cá nhân là đại diện của các công ty.
đang niêm yết trên sàn chứng khoán sắp bị bắt, xử lý hình sự.
Gây ảnh hưởng tiêu cực đến thị trường chứng khoán.
Làm thiệt hại về kinh tế, uy tín của tổ chức, cá nhân và nhà đầu tư. Quán triệt thực hiện nghiêm túc quan điểm chỉ đạo của Đảng, đồng chí Bộ trưởng Bộ Công an rất quyết liệt chỉ đạo tăng cường các biện pháp bảo vệ an ninh kinh tế đối với tinh thần.
Mọi hoạt động vi phạm pháp luật, trong đó có hoạt động tung tin đồn thất thiệt.
Làm ảnh hưởng đến môi trường đầu tư kinh doanh đều phải được phát hiện.
Xử lý kịp thời, nghiêm minh, không có vùng cấm, không có ngoại lệ.
Đây không phải là trường hợp đầu tiên người sử dụng mạng xã hội bị truy cứu trách nhiệm về tội danh này.
Trong đó không chỉ có những người cố tình câu view để nổi tiếng.
Mà còn có cả phần tử bất mãn chống đối chính quyền.
Cố tình gây biến động thị trường tài chính.
Bộ Công an đã và đang chỉ đạo công an các đơn vị địa phương tập trung rà soát.
Phát hiện và có thể khẳng định mọi tài khoản mạng xã hội.
Mọi hành vi đưa tin thiếu kiểm chứng trên không gian mạng.
Đều đang được lực lượng công an rà soát.
Những đối tượng hành vi có dấu hiệu vi phạm pháp luật.
Sẽ có những hình thức xử lý nghiêm minh trong thời gian tới theo đúng quy định của pháp luật.
Về mặt hành chính.
Chúng ta có một nghị định 15 năm 2020 của chính phủ.
Mà cụ thể ở đây là điều 101 về xử lý các hành vi mà đưa thông tin thất thiệt lên trên mạng bưu chính viễn thông.
Và ngoài ra thì chúng ta cũng có thể xử lý hình sự theo quy định của Bộ luật hình sự.
Sửa đổi bổ sung năm 2017, cụ thể đó là điều 156 đối với cái tội hành vi vu khống hoặc là điều 331.
Nhằm đảm bảo thị trường chứng khoán.
Tiếp tục minh bạch, ổn định.
Bộ Tài chính đã chỉ đạo Ủy ban Chứng khoán Nhà nước triển khai các biện pháp cụ thể, đồng bộ.
Tích cực hoàn thiện khung pháp lý cho thị trường.
Do vậy, các chuyên gia cho rằng trong dài hạn, thị trường chứng khoán sẽ tăng trưởng ổn định và bền vững.
Nhà đầu tư cần phải hết sức tỉnh táo để xem xét những cái thông tin đó.
Và tránh đưa ra những cái quyết định mà dựa trên những thông tin mà nó chưa có căn cứ.
Chúng ta cần phải có những cái quyết định phù hợp ở từng thời điểm.
Để có thể làm sao để bảo vệ cái tài sản của mình, tránh nghe những theo thông tin tin đồn thất thiệt.
Hiện Bộ Công an đã và đang tiếp tục thu thập, củng cố tài liệu chứng cứ về các hành vi đưa tin đồn thất thiệt.
Thiếu kiểm chứng, vi phạm pháp luật về lĩnh vực tài chính.
Kiên quyết xử lý theo quy định của pháp luật đối với những đối tượng vi phạm.
Gây ảnh hưởng tiêu cực đến lợi ích chính đáng, hợp pháp của tổ chức cá nhân.
đến sự phát triển kinh tế xã hội môi trường đầu tư kinh doanh